Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ ô tô của người dân ở xã Vĩnh Lộc bị phóng hỏa vào rạng sáng ngày 5 tháng 10.
Theo trình báo của chủ xe, rạng sáng ngày 5 tháng 10, gia đình đang ngủ thì phát hiện xe ô tô đỗ trước nhà cháy dữ dội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và công an địa phương nhanh chóng có mặt ứng cứu, nhưng xe ô tô đã bị cháy rụi.
Xe ô tô của hàng xóm đỗ gần đó cũng bị cháy xém phần đuôi.
Trích xuất camera, cơ quan công an ghi nhận khoảng 2 giờ 15 phút sáng ngày 5 tháng 10.
Có hai thanh niên đi trên một xe gắn máy đến gần ô tô, đổ chất lỏng nghi là xăng lên đầu xe và phóng hỏa.
Cơ quan công an vẫn đang truy bắt các đối tượng gây.